Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, từ tháng 5 năm 2012 đến tháng 4 năm 2014, lợi dụng chức vụ của mình là một phó trưởng phòng của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo Y Tuyến Cơ Sơ đã tạo cho mình vỏ bọc là có khả năng xin học cho con em vào học tại các trường công an và công tác trong ngành công an.
Cũng như xin chuyển công tác từ đơn vị này đến đơn vị khác.
Với thủ đoạn đó, Y Tuyến Cơ Sơ đã lừa đảo tổng cộng hơn 24 tỷ đồng của 62 người ở các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và Gia Lai.
Số tiền lừa đảo được bị cáo dùng để tiêu xài cá nhân.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bất ngờ điều tra và truy quét hoạt động khai thác chế biến vàng trái phép tại khu vực thuộc thôn 4.
Xã Tiên An, huyện Tiên Phước của tỉnh Quảng Nam phát hiện bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ vật liệu nổ phục vụ khai thác vàng trái phép.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại hiện trường 8 kg thuốc nổ TNT, 3 kíp nổ, một quả nổ tự chế.
Được đối tượng sử dụng để tổ chức khai thác vàng trái phép, đồng thời tiến hành phá hủy 7 máy nổ.
Hai máy xay đá, một máy đập, một súng đục đá, một máy nén khí, một máy bơm nước, 6 máng ngân.
Bốn lán chạy cùng nhiều công cụ thô sơ khác và đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác vàng.
Tại xã Lâm Thượng, huyện Lục Yên của tỉnh Yên Bái vừa xảy ra một vụ cháy nhà làm thiêu rụi hoàn toàn ngôi nhà sàn năm gian.
Của gia đình anh Trần Ngọc Trung và Hoàng Thị Hồng ở bản Tông Cại.
Theo lời kể của các hộ dân sống gần nhà anh Trung, khoảng gần 1 giờ rạng sáng.
Ngày 28 tháng 8 năm 2018, người dân phát hiện đám cháy trong ngôi nhà sàn anh Trung do ngọn lửa quá lớn.
Nên đã thiêu dụi toàn bộ ngôi nhà, ước tính thiệt hại khoảng gần 400 triệu đồng.
Nguyên nhân được xác định ban đầu là do chập điện.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 8 nên vào khoảng 15 giờ ngày 30 tháng 8.
Đã xảy ra vụ đổ sập tường bao phía sau nhà của các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát bảo vệ.
Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Làm hai chiến sĩ bị thương và một chiến sĩ bị điện giật, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân được xác định do nước và bùn đất đổ xuống khiến đoạn tường bao dài gần 10 mét, cao hơn 2 mét bị đổ sập.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo phòng cảnh sát bảo vệ công an tỉnh Hòa Bình đã huy động lực lượng.
Để dọn dẹp, di chuyển người và tài sản đến địa điểm mới, đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ.
Do hoạt động mạnh với một vùng áp thấp di chuyển vào đất liền khu vực Bắc Bộ.
Nên ngày và đêm qua ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong ngày hôm nay 31 tháng 8, khu vực Tây Bắc và Việt Bắc tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa từ 25 đến 50 mm trên 12 giờ.
Riêng Sơn La, Điện Biên, Lai Châu có mưa rất to từ 50 đến 100 mm 12 giờ.
Cảnh báo cao điểm mưa lớn tập trung ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Điện Biên và Lai Châu. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.